Một số tin tức về an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Dương Thành Vũ, chú ở thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang để điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu của cơ quan công an, tối ngày 28 tháng 5, do xảy ra mâu thuẫn từ trước tại một công ty trách nhiệm hữu hạn thuộc khu công nghiệp Nhơn Trạch 1.
Dương Thành Vũ đã dùng dao đâm anh Nguyễn Vũ Linh, 30 tuổi, chú thành phố Hồ Chí Minh tử vong rồi bỏ trốn.
Trước sự truy bắt quyết liệt của cơ quan công an, biết không thể trốn thoát, Vũ đã đến trạm kiểm soát biên phòng Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, đầu thú.